Ngày hôm nay 25 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với giám đốc công ty thi công công trình xây dựng nhà máy công ty AV Healthcare.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Hà Huy Hải, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Hải Nga.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động, vệ sinh lao động.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó chiều ngày 14 tháng 5, tại khu vực thi công xây dựng công ty AV Healthcare.
Xảy ra vụ sập bức tường đang thi công làm 10 người chết, 14 người bị thương.
Công trình này do công ty Hà Hải Nga thi công.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Lau GVC thiết kế và đơn vị giám sát là Công ty Cổ phần Dịch vụ Công nghiệp Đồng Nai.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.